Đảng bộ tỉnh Hưng Yên đã tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 19, nhiệm kỳ hai nghìn.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội dự và chỉ đạo đại hội.
Dự đại hội có nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí bí thư Trung ương Đảng.
Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước qua các thời kỳ và 339 đại biểu đại diện cho hơn 69.000 đảng viên trong toàn Đảng bộ tỉnh Hưng Yên.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Tòng Thị Phóng đánh giá cao nỗ lực phấn đấu, chỉ đạo quyết liệt, sáng tạo.
Và biểu dương những thành tựu đạt được của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hưng Yên trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đảng bộ tỉnh đã phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất, lãnh đạo thực hiện hoàn thành vượt mức 15 chỉ tiêu chủ yếu. Kinh tế duy trì phát triển ổn.

Xã phường thị trấn đạt chuẩn quốc gia về y tế.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị được củng cố và tăng cường trên tất cả các mặt chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Đồng chí Tòng Thị Phóng yêu cầu đại hội thảo luận làm rõ những tồn tại trong lãnh đạo chỉ đạo.
Đồng thời nhấn mạnh một số nội dung để đại hội cùng thảo luận và lưu ý trong quá trình lãnh đạo thực hiện nghị quyết Đại hội 19 Đảng bộ tỉnh.
Như nâng cao chất lượng công tác cán bộ, bảo đảm công khai, minh bạch, dân chủ, đúng quy định của Đảng và Nhà nước.
Làm tốt công tác kiểm tra, giám sát, bảo đảm tính nghiêm minh, kỷ luật Đảng.
Chú trọng công tác quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng, bố trí sử dụng và quản lý đội ngũ cán bộ, nhất là cán bộ nữ, cán bộ trẻ.
Tập trung lãnh đạo phát triển nhanh và bền vững kinh tế xã hội đi đôi với bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống và bảo vệ môi trường.
Tỉnh Hưng Yên cần quan tâm làm tốt quy hoạch tỉnh giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Phù hợp với quy hoạch cấp quốc gia, quy hoạch vùng để làm định hướng phát triển.